Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo nhanh vào lúc 22 giờ ngày 13 tháng 9, Công an thị trấn Tân Biên nhận được tin báo xảy ra vụ cháy tại căn nhà tình thương ở tổ 2, khu phố 3, thị trấn Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Khi công an và người dân tiếp cận thì phát hiện căn nhà bị khóa trái bên trong. Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tông vào cửa sau khi phát hiện 4 cha con trong nhà đã tử vong.
Nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Hoài Tâm, 33 tuổi, chú tổ 12, ấp Thạnh Nam, xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên và ba người con của Tâm gồm bé gái Nguyễn Xuân Quý, 12 tuổi, bé trai Nguyễn Phạm Xuân Quỳnh, 10 tuổi và bé gái Nguyễn Thị Bích Trâm, 7 tuổi.
Theo Ủy ban nhân dân thị trấn, bên trong vụ cháy có một xe đạp, một xe máy, nhà bị cháy phần trên nhiều khả năng là do xăng. Cả gia đình anh Tâm đến thuê căn nhà này gần 2 tháng nay để đi làm thuê thì xảy ra vụ việc.
Nhận định ban đầu vào đêm ngày 13 tháng 9, trong lúc ba đứa con đang ngủ say, Tâm khóa trái cửa, đổ xăng, châm lửa đốt nhà, khiến chính Tâm và ba đứa con tử vong.
Cũng theo báo cáo nhanh, anh Tâm cùng vợ chung sống với nhau có 3 người con, vợ chồng đã ly hôn, hai vợ chồng được hai bên gia đình hàn gắn lại gần 4 tháng nay, nhưng khi về sống chung thì thường xảy ra mâu thuẫn.
Trước khi vụ việc xảy ra, giữa Tâm và vợ cãi nhau, người vợ bỏ đi, chiều cùng ngày thì xảy ra vụ cháy. Tâm đến bên nhà vợ gửi mẹ vợ một lá thư nhờ chuyển cho vợ. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.